Tiến sĩ Janet Dia, trưởng nhóm quản lý lâm sàng, Tổ chức Y tế Thế giới WHO, chia sẻ ba triệu chứng hậu COVID-19 phổ biến mới nhất là mệt mỏi, khó thở và rối loạn chức năng nhận thức.
Năm thứ ba đại dịch, khi số ca COVID-19 nghiêm trọng và tử vong giảm, thế giới đối mặt với một thách thức y tế khác, đó là di chứng hậu COVID-19.
Người dân gặp nhiều biến chứng ngay cả khi đã hồi phục. Tình trạng này xuất hiện vài tháng trở lại đây, số người bị di chứng ngày càng tăng.
Các nhà khoa học cho rằng COVID-19 không tấn công vào một cơ quan cụ thể nào, nó để lại tổn thương sinh học nhiều tháng, thậm chí nhiều năm sau đó.
Theo tiến sĩ Janet Dia, triệu chứng hậu COVID-19 thường kéo dài 2 tháng. Nếu tình trạng này biến mất sau một tuần hoặc một tháng, người bệnh không coi là mắc COVID-19 kéo dài.
Ba di chứng phổ biến do COVID-19 là.
Mỏi, khó thở và rối loạn chức năng nhận thức. Ngoài ra, người từng là F0 báo cáo tới 200 vấn đề khác đã được mô tả trong tài liệu chuyên sâu.
Sau khi mắc COVID-19, nhiều người mệt mỏi triền miên, đây là phản ứng bình thường của cơ thể khi chiến đấu chống lại một loại virus. Tình trạng này có thể kéo dài nhiều tuần.
Theo các chuyên gia, mệt mỏi là triệu chứng khá phổ biến, xuất hiện ở hầu hết tất cả các bệnh nhân COVID-19 đã khỏi.
Nhiều người khác bị khó thở, thở nông. Bạn hãy tự theo dõi xem bản thân có gặp vấn đề này hay không.
Ví dụ, bạn từng chạy bộ 1,6 km liên tục, nhưng giờ đây không thể chạy lâu như vậy được nữa vì bị hụt hơi, tiến sĩ Dia nói.
Bà cho rằng mỗi người cần so sánh thể trạng của mình trước và sau khi mắc COVID-19. Khó thở, thở hổn hển là hiện tượng thường thấy ở người đã mắc bệnh.
COVID-19 cũng ảnh hưởng đến chức năng nhận thức của não bộ. Thuật ngữ phổ biến để chỉ điều này là sương mù não.
Mọi người khó tập trung hơn, trí nhớ giảm sút, khó ngủ, hiệu suất công việc giảm, tiến sĩ Dia nói.
Ngoài ba biểu hiện phổ biến trên, các chuyên gia cũng nhắc đến tác động nghiêm trọng của COVID-19 lên sức khỏe tim mạch.
Các triệu chứng về tim mạch cũng biểu hiện theo cách khác nhau, có thể là khó thở, tim đập nhanh, nhịp tim của bạn tăng lên là biểu hiện chứng rối loạn nhịp tim, bà nói.
Trước đó, các nhà khoa học Mỹ theo dõi bệnh nhân COVID-19 một năm sau khi xét nghiệm âm tính.
Họ chỉ ra nguy cơ mắc bệnh tim mạch của các tình nguyện viên tăng lên, các biến chứng bao gồm đột quỵ, nhồi máu cơ tim, đau tim.
Theo tiến sĩ Dia, nếu các di chứng kéo dài sau 3 tháng mắc COVID-19, người dân nên cân nhắc kiểm tra sức khỏe tại các bệnh viện.
Đối với tình trạng hậu COVID-19, mỗi bệnh nhân phù hợp với một phương pháp điều trị riêng, tập trung vào các triệu chứng họ gặp phải.
Hiện chưa có bất cứ loại thuốc nào điều trị di chứng hậu COVID-19, song có các biện pháp can thiệp như phục hồi chức năng. Đừng gắng sức nếu bạn bị mệt mỏi, đừng làm nhiều việc cùng một lúc nếu bạn bị sương mù não, bà Dia khuyên.
Covid-19 kéo dài ảnh hưởng đến hệ miễn dịch, não bộ, hệ thần kinh, hệ tuần hoàn và phổi, gây triệu chứng mệt mỏi hay quên hay các bệnh tự miễn.
Sau giai đoạn mắc COVID-19 cấp tính, hàng triệu người bị kiệt sức gặp các vấn đề về nhận thức và triệu chứng kéo dài khác nhau.
Các chuyên gia y tế chưa rõ về nguyên nhân của tình trạng này, song nghiên cứu mới cho thấy mức độ nguy hiểm của COVID-19 kéo dài với cơ thể.
Thông thường, người nhiễm ncov nặng có thể nằm viện hoặc điều trị máy thở đến khi hết triệu chứng.
Tổn thương lúc này bao gồm viêm phổi, nồng độ oxy thấp, viêm nhiễm thường xuất hiện trong các xét nghiệm chuẩn đoán truyền thống.
Trong khi đó, COVID-19 kéo dài là tình trạng mãn tính với nhiều triệu chứng khác nhau, không thể lý giải bằng xét nghiệm thông thường.
Khó khăn trong việc phát hiện bệnh khiến các bác sĩ không khỏi bỏ sót, chuẩn đoán nhầm cho bệnh nhân, nghĩ rằng triệu chứng của họ là do tâm lý.
Sau khi tìm hiểu sâu hơn, các nhà nghiên cứu phát hiện các rối loạn chức năng khắp cơ thể của người bị COVID-19 kéo dài.
Họ ước tính từ 10% đến 30% người từng là F có thể gặp hiện tượng này.
Các chuyên gia cũng chỉ ra những bộ phận bị tổn thương nhiều nhất hậu COVID-19.
Thành phần đầu tiên ảnh hưởng là hệ miễn dịch.
Người mắc COVID-19 kéo dài bị rối loạn chức năng miễn dịch trong khoảng 8 tháng, có thể dẫn đến chuỗi triệu chứng lặp lại.
Nguyên nhân là do cơ thể vẫn đang chiến đấu với tản dư ncov.
Theo nghiên cứu được đăng tải trên tạp chí Nature Immunology.
Virus lan rộng trong lần lây nhiễm ban đầu sẽ để lại vật chất di chuyển trong mô, ruột, hạch bạch huyết và nhiều nơi khác.
Chúng tồn tại trong một thời gian dài, có thể là vài tháng.
Covid-19 cũng kích hoạt phản ứng tự miễn kéo dài, gây tổn hại cơ thể.
Các nhà khoa học cũng tìm thấy lương tự kháng thể cao đến ngạc nhiên.
Chúng tấn công nhằm vào các mô khỏe mạnh của bệnh nhân sau khi khỏi bệnh.
Bên cạnh đó, ncov gây tình trạng viêm mạng tính, kích hoạt lại các virus đã ngủ đông.
Một nghiên cứu cho thấy virus ở nhiều người tái hoạt động sau mắc covid mười chín.
Đây là loại virus lây nhiễm cho hầu hết trẻ sơ sinh, tự bất hoạt khi con người lớn lên.
Tiến sĩ Akio Isawaki, chuyên gia miễn dịch tại Yale cho biết.
Việc xác định vấn đề trọng tâm mà từng bệnh nhân gặp phải rất quan trọng trong quá trình điều trị.
Ví dụ, người bệnh tự miễn hậu COVID-19 nên dùng thuốc ức chế miễn dịch.
Các bệnh nhân có nhiều tàn dư virus trong cơ thể được chỉ định dùng thuốc kháng virus.
Covid-19 kéo dài còn làm tổn thương hệ tuần hoàn.
Nhiều bệnh nhân mệt mỏi triền miên, không thể hoạt động thể chất rất lâu sau khi mắc bệnh.
Họ tái phát triệu chứng nếu tập thể dục.
Các nghiên cứu ban đầu cho thấy rối loạn chức năng hệ tuần hoàn có thể làm giảm lưu lượng oxy đến mô cơ.
Hạn chế khả năng hiếu khí, gây mệt mỏi nghiêm trọng.
Nghiên cứu đăng tải trên tạp chí Chest cho thấy.
Nhiều bệnh nhân COVID-19 kéo dài bị hụt hơi khi đạp xe đạp, dù tim và phổi hoạt động bình thường.
Cơ bắp họ chỉ tiếp nhận lượng oxy trung bình từ mạch máu, khiến khả năng vận động giảm rõ rệt.
Thủ phạm gây ra tình trạng này là chứng viêm mạng tính, gây tổn thương sợi thần kinh kiểm soát tuần hoàn.
Các sợi thần kinh bị hư hỏng dẫn đến rối loạn chuyển hóa máu.
Làm hạn chế chức năng vận động tự nhiên như tim đập, thở, tiêu hóa.
Các triệu chứng này thể hiện qua kết quả sinh thiết da.
Theo một chuyên gia bệnh viện phụ nữ, người mắc COVID-19 kéo dài thực sự gặp vấn đề thể chất toàn thân, không phải hiện tượng tâm lý thông thường.
Các nhà nghiên cứu Nam Phi phát hiện một vấn đề tuần hoàn khác là cục máu đông vi thể.
Chúng hình thành trong quá trình nhiễm ncov cấp tính và vỡ ra một cách tự nhiên nhưng lưu lại người mắc covid 19 kéo dài.
Các cục máu đông có thể làm tăng nghẽn mao mạch nhỏ mang oxy đến khắp các mô cơ.
Lượng chất gây viêm cũng tăng lên, làm tổn thương ti thể cung cấp năng lượng cho tế bào.
Gây viêm thành mạch máu, hạn chế hấp thụ oxy.
Nồng độ oxy thấp gây tình trạng mệt mỏi nghiêm trọng, triệu chứng phổ biến nhất của COVID-19 kéo dài.
Tổn thương tiếp theo liên quan đến não bộ, ngay cả những người mắc COVID-19 nhẹ cũng có thể bị suy giảm nhận thức kéo dài.
Biểu hiện mất tập trung, suy giảm trí nhớ và khó khăn về ngôn ngữ.
Giám đốc lâm sàng Viện Rối loạn Thần kinh và Đột quỵ Quốc gia về vấn đề thần kinh hậu COVID-19.
Có thể dẫn đến một cuộc khủng hoảng về sức khỏe cộng đồng lớn.
Các nhà nghiên cứu phát hiện bệnh nhân COVID-19 kéo dài mắc một loạt rối loạn chức năng não.
Virus có thể kích hoạt quá mức tế bào miễn dịch microglia, gây ra vấn đề về nhận thức tương tự quá trình lão hóa.
Cơ chế giống với một số bệnh thoái hóa thần kinh.
Nhóm nghiên cứu khác phát hiện COVID-19 kéo dài làm giảm đáng kể lượng máu đến não, gây ra mệt mỏi mãn tính.
Covid-19 kéo dài gây tổn thương phổi, triệu chứng phổ biến của người bị bệnh là hụt hơi, khó thở.
Nhưng trong các xét nghiệm thông thường như X quang lồng ngực, chụp CT và xét nghiệm chức năng, phổi của người bệnh đã trở lại bình thường.
Sử dụng phương pháp chụp cộng hưởng từ MRI, một nhóm chuyên gia Anh tìm thấy bằng chứng hồ sơ về tổn thương phổi ở nhóm bệnh nhân COVID-19 không nhập viện.
Phim chụp cho thấy phổi của các tình nguyện viên hấp thụ oxy kém hiệu quả hơn người khỏe mạnh, ngay cả khi cấu trúc phổi có vẻ bình thường.
Đại dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp trên toàn cầu.
Vì vậy, Việt Nam sẽ tiếp tục chống dịch COVID-19 trong thời gian dài và tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới như đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Tại các nơi công cộng và trên các phương tiện giao thông công cộng, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dùng dịch sát khuẩn, hạn chế tụ tập nơi đông người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại